Chào buổi sáng quý vị. Mưa rét vẫn tiếp tục trong ngày hôm nay tại Bắc Bộ. Cùng với giá lạnh, người dân khu vực vùng núi Bắc Bộ cần đề.